Cùng với quân dân thủ đô Hà Nội hưởng ứng lời hiệu triệu của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quân và dân trên khắp ba miền Bắc, Trung, Nam đã anh dũng đồng loạt đứng lên kháng chiến.
Chống thực dân Pháp, mở đầu cho hành trình gian khổ nhưng thắng lợi vẻ vang.
Đã gần 100 tuổi, nhưng ông Nguyễn Thọ Trân không thể nào quên khí thế của những ngày miền Nam.
Hưởng ứng lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày ấy cách đây tròn 7 thập kỷ, ông Trân lúc đó là ủy viên thường vụ Đặc khu ủy Sài Gòn.
Chợ Lớn đã cùng chính quyền cách mạng và quân dân nơi đây đứng lên đánh đuổi quân xâm lược. Tiểu thương thì đóng góp các bà.
Từng thảng, từng cái quần, cái áo, từng vuông vải, từng đồng tiền hạt gạo gửi cho các nhà công kỹ nghệ thì gia công những cái máy móc mà Nam Bộ kháng chiến cần. Tại Sài Gòn Chợ Lớn, chiến tranh du kích ở những vùng tạm chiến phối hợp chặt chẽ với những.
Cuộc đình công bãi khóa, bãi thị của công nhân, học sinh và nhân dân, quân và dân Sài Gòn Chợ.
Lớn Gia Định đã vây quân địch trong thành phố, làm thất bại chiến thuật đánh nhanh thắng nhanh của.
Quân Pháp, tạo điều kiện cho quân dân miền Nam củng cố chính quyền cách mạng, xây dựng lực lượng vũ.
Trang, xây dựng căn cứ địa, chuẩn bị cho cuộc kháng chiến lâu dài. Nam Bộ là máu của máu Việt Nam, là thịt của thịt Việt Nam, cho nên nhân dân Nam Bộ dưới sự chỉ đạo của sự Nam Bộ Nam Kỳ đó đã đứng lên chiến đấu ngay từ đầu, và khi toàn quốc kháng chiến thì càng tham gia, bởi vì chiến trường lúc bấy giờ nó chuyển sang ở miền Bắc là chính.
Chỉ có vũ khí thô sơ, nhưng với lòng căm thù giặc ngút trời, tinh thần kháng Pháp ở Quảng Nam.
Đà Nẵng thực sự sôi nổi trong quần chúng.
Nhân dân.
Hưởng ứng lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến, những công nhân như ông Lê Đình Kiến đã xung.
Phong cùng lực lượng vũ trang chiến đấu kìm chân quân Pháp ngay từ những ngày đầu.
Anh em công nhân chỉ có cái là giờ hành chính đó thì sửa đầu máy toa xe, nhưng mà ngoài giờ ra thì làm.
Thêm bằng cái là rèn mã tấu.
trừ ra về khuya thì sửa súng thì có thể nói là không khí nó sôi nổi trừ ra về khuya thì sửa súng
Thì có thể nói là không khí nó sôi nổi, trừ ra về khuya thì chứ còn hầu.
Như đêm ngày nào cũng sôi nổi về cái việc là chuẩn bị cho kháng chiến.
Pháp, là lực lượng chủ lực cầm chân địch, Trung đoàn 96 dù chỉ mới thành lập nhưng đã kiên cường.
Chiến đấu với 1 vạn quân Pháp, dù lực lượng còn non trẻ, vũ khí chủ yếu nhờ thu được của địch.
Nhưng bộ đội Trung đoàn 96 đã chiến đấu dũng cảm, mưu trí và cầm chân quân Pháp hơn 100 ngày.
Tạo điều kiện cho quân và dân ta xây dựng căn cứ kháng chiến trường kỳ.
Phụ nữ thì lo nấu ăn, tự túc lấy gạo tát rồi nấu, rồi vét cơm từng nắm từng nắm rồi để dọc đường.
Để cho bộ đội hành quân đi lên là có hàng. Đấy. Còn thanh niên là tham gia vào bon vác vũ khí đạn dược.
Rồi có cái gì nạn nhạc của bộ đội là họ tham gia. Đấy, cái tinh thần của thanh niên hồi đó có thể nói rằng là toàn dân kháng chiến.
Toàn quốc kháng chiến được phát động và triển khai rộng khắp đã tạo tiền đề thuận lợi làm thất bại.
Hoàn toàn chiến lược đánh nhanh thắng nhanh của Pháp vào thu đông năm 1947, đưa cuộc kháng chiến.
Thần thánh của dân tộc ta phát triển sang một giai đoạn mới và để 9 năm sau đó kết thúc bằng chiến.
Thắng lịch sử Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.